Phú Yên không chỉ là điểm đến của du khách trong nước mà còn trở thành địa danh nổi tiếng với nhiều điểm du lịch độc đáo của xứ hoa vàng cỏ xanh, được nhiều khách quốc tế biết đến.
Đây là lợi thế lớn để địa phương phát triển các sản phẩm du lịch đặc trưng, thu hút du khách ngày mùa đông, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Mũi Điện hay còn gọi là mũi Đại Lãnh, điểm cực đông, nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên dải đất liền Việt Nam gắn với ngọn hải đăng hàng trăm năm tuổi.
Và những danh thắng đẹp như Vũng Rô, Đèo Cả là một trong những điểm thu hút nhiều khách du lịch quốc tế đến trải nghiệm.
Đây còn là nơi diễn ra lễ chào cờ Tổ quốc thiêng liêng vào ngày đầu tiên của năm mới, một hình ảnh đẹp trong lòng người dân Việt Nam và đang có sức lan tỏa lớn ra cộng đồng quốc tế.
Я приехала сюда, здесь очень Tôi đến đây thì đúng là tôi cảm nhận một cái sự rất là yên bình trong trong tâm của tôi, nói chung là nó rất thoải mái, rất là yên tĩnh và tôi nhất là thấy bầu trời này rồi. прекрасный воздух, прекрасное небо, прекрасные люди, очень.
Rất là yên tĩnh, như là con người rất là nồng hậu, rất là nhiệt tình, rất là yêu khách.
Cả cái danh lam thắng cảnh mà nhất là cái chỗ mà gành đá đĩa này thì chắc là thế giới này rất là hiếm có, và cái nơi rất là tuyệt vời của tỉnh Phú Yên. Мы видим, и я очень рад, что со мной вместе, это большая честь, сюда меня сопровождает заместитель.
Gành Đá Đĩa ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An cũng là một trong những điểm đến mà bất kỳ du khách nào khi đến Phú Yên cũng muốn đặt chân lên.
Những khối đá hình lục giác xếp đều đặn như được bàn tay con người tác động.
Đây là danh thắng đá độc nhất vô nhị của Việt Nam.
Và được xem là một kiệt tác của tạo hóa khi một bên là biển cả, một bên là núi đá tuyệt tác.
Những cái đặc sản, những cái gì đặc điểm đẹp nhất của từng địa phương để quảng bá ra thế giới và cũng như là quảng bá cho cả đất nước mình cũng như là từng địa phương một.
Và đó sẽ giúp cho cái sự quan tâm, cái sự hiểu biết của người dân ở trên bạn bè trên toàn thế giới và người ta sẽ đến nhiều hơn với Việt Nam.
Với tổng lượt khách du lịch đạt hơn.
1,6 triệu lượt người trong năm 2018, trong đó có 21 lượt khách quốc tế.
Có thể khẳng định Phú Yên đang là điểm đến hấp dẫn, thân thiện của Việt Nam đối với bạn bè quốc tế.
Chính sự gia tăng vượt bậc này so với trước đây đang là động lực mạnh để ngành du lịch Phú Yên nỗ lực quảng bá, phát triển hạ tầng và sản phẩm du lịch để thu hút du khách trong và ngoài nước ngày một nhiều hơn.